Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố thông tin tổng hợp về chỉ tiêu xét tuyển bổ sung vào các trường đại học cao đẳng trên cả nước.
Theo đó, thí sinh có thể tra cứu thông tin xét tuyển của từng trường như chỉ tiêu tuyển bổ sung, các ngành xét tuyển, phương thức xét tuyển, điều kiện xét tuyển.
Sau xét tuyển đợt 1, nhiều trường đại học vẫn còn thiếu chỉ tiêu, kể cả ở những nhóm trường trên như Đại học Y Hà Nội, Đại học Bách khoa Hà Nội, Đại học Ngoại thương.
Như vậy, so với các năm học trước, chỉ tiêu xét tuyển bổ sung năm nay của các trường tương đối lớn và trải rộng ở nhiều nhóm trường.
Đây sẽ là cơ hội rất lớn cho các thí sinh chưa trúng tuyển ở đợt 1.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết thời gian để thí sinh nộp hồ sơ xét tuyển bổ sung bắt đầu từ ngày 21 tháng 8 và kéo dài hết ngày hôm nay 23 tháng 8.